Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin y tế ngày 1 tháng 4 do báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện. Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Diễn biến mới nhất về sức khỏe nam sinh lớp 8 bị đánh chấn thương sọ não.
10 học sinh nhập viện sau khi ăn cơm gà tại Nha Trang.
Bốn trường hợp bỏng nặng do bóng bay bơm khí hydro phát nổ.
Chuyên gia lên tiếng cảnh báo.
Bé trai 8 tháng tuổi phản vệ sau tiêm chủng, may mắn được cấp cứu kịp thời.
Bệnh nhi 3 tuổi nhiễm khuẩn nặng kèm tổn thương thận cấp do sốt thỏ.
Nguy cơ ung thư vì xơ gan do ứ sắt di truyền, thắt búi giãn tĩnh mạch thực quản cho bệnh nhân nghiện rượu nhiều năm.
Thưa quý vị, như Sức khỏe và Đời sống đã thông tin, chiều 17 tháng 3, em NHD sinh năm 2000.
Học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Việt Hưng ra sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng, quận Long Biên để chơi bóng rổ.
Trong lúc chơi, em D nảy sinh xích mích với một bạn tên K, học sinh lớp 6 và bị anh trai K là TVM đấm.
Dẫn đến chấn thương sọ não.
Đến hôm nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết sức khỏe của nam sinh hiện có dấu hiệu khả quan.
Liên quan đến tình hình sức khỏe của bệnh nhân NHD, nam sinh lớp 8 bị đánh chấn thương sọ não.
Tiến sĩ Hà Thị Bích Vân, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Hiện cháu bé vẫn hôn mê sâu, đồng tử hai bên giãn to 8 mm, không có phản xạ ánh sáng, thở hoàn toàn theo máy.
Huyết áp thấp 60/30, mạch nhanh 136 lần một phút.
Phải duy trì hai loại thuốc vận mạch, adrenaline liều 0,6 microgram trên 1 kg và noradrenaline liều 0,6 microgram trên 1 kg.
Sốt cao 39 độ C, thiểu dưỡng nặng, có suy đa tạng, suy tim, suy thận, hô hấp phụ thuộc máy thở.
Các xét nghiệm cho thấy có rối loạn đông máu, PT 48%, tình trạng nhiễm trùng nặng, procalcitonin 31, viêm phổi.
Cấy đởm có vi khuẩn Acinetobacter baumannii, xét nghiệm dịch não tủy có viêm.
Xét nghiệm khác, creatinine 319 mmol trên lít, albumin máu giảm nhiều 23 gram trên lít.
Bệnh nhân được duy trì điều trị tích cực bằng thở máy, duy trì các thuốc vận mạch đảm bảo huyết áp.
Chuyển huyết tương, kháng sinh, hỗ trợ dinh dưỡng, chăm sóc tích cực.
Sau 6 ngày điều trị, tình trạng người bệnh có sự thay đổi theo hướng tích cực hơn, huyết áp ổn định và đã cắt được thuốc vận mạch.
Cắt được sốt, hô hấp còn phụ thuộc vào thở máy nhưng đã có nhịp tự thở xen kẽ, tình trạng suy thận có cải thiện, tiểu được 3.000 ml trên 24 giờ.
Theo bác sĩ Vân, khi cấu vào tay chân, bệnh nhân đã có những phản ứng như cựa được một chút, nghĩa là có đáp ứng với đau.
Tuy đã có những thay đổi nhỏ theo hướng tích cực, tuy nhiên tình trạng người bệnh vẫn còn rất nặng, tiên lượng gần và xa đều rất khó khăn.
Vẫn cần phải duy trì các biện pháp điều trị hồi sức và chăm sóc tích cực. Hy vọng theo thời gian, em D sẽ có những tiến triển tốt hơn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật về tình hình sức khỏe của em D trong những bản tin tiếp theo.
Mới tháng 3 vừa qua, tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 369 trường hợp phải đến các bệnh viện để khám điều trị sau khi ăn cơm gà Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Và mới đây lại tiếp tục có 10 học sinh phải nhập viện sau khi ăn món ăn này tại Nha Trang.
Mới đây, nhiều học sinh tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa phải nhập viện vì xuất hiện các triệu chứng ngộ độc như đau bụng, nôn ói sau khi ăn cơm gà bán xung quanh trường. Liên quan đến vấn đề này,
Chiều mùng 1 tháng 4, lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết, tỉnh này đã ghi nhận 10 ca bệnh là học sinh đang nhập viện điều trị với các triệu chứng nghi ngộ độc như đau bụng, nôn ói. Các bệnh nhân đang trong tình trạng ổn định, chưa có ca nào diễn biến nặng.
Theo ghi nhận ngày 29 tháng 3, sau khi ăn cơm gà bán gần trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Nha Trang, các học sinh có triệu chứng ngộ độc và nhập viện.
Một học sinh đang điều trị cho biết, em ăn cơm gà của người bán dạo gần trường, mỗi phần có giá dao động từ 10.000 đến 20.000 đồng, mùi vị của món ăn không có gì bất thường, nhưng sau đó em đau bụng, nôn ói, phải đến bệnh viện.
Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa đã chỉ đạo Chi cục Vệ sinh An toàn thực phẩm phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành điều tra vụ việc và thực hiện lấy mẫu thực phẩm gửi đi xét nghiệm.
Đây không phải là sự việc đầu tiên xảy ra tại Khánh Hòa.
Trước đó vào tháng 3 2024, tỉnh Khánh Hòa cũng đã ghi nhận 369 trường hợp phải đến các bệnh viện để khám, điều trị sau khi ăn cơm gà Trâm Anh, đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Kết quả kiểm nghiệm của Viện Pasteur Nha Trang nhận định đây là vụ ngộ độc thực phẩm do vi sinh vật.
Trong các món gà, sốt trứng, dưa chua phát hiện có vi khuẩn Salmonella Bacillus cereus, Staphylococcus aureus.
Năm 2022 cũng xảy ra vụ ngộ độc tập thể sau khi ăn cơm gà, khiến 600 học sinh và giáo viên trường tiểu học iSchool Nha Trang.
Ngộ độc thực phẩm, trong đó có một bé tử vong.
Từ những trường hợp ngộ độc thực phẩm liên tiếp xảy ra thời gian qua, ngành y tế khuyến cáo người dân, người tiêu dùng.
Nên cẩn trọng trong việc lựa chọn sử dụng thực phẩm từ các địa điểm kinh doanh thức ăn đường phố, đặc biệt là xung quanh trường học, các khu dân cư, khu công nghiệp.
Đồng thời nhà trường, phụ huynh cần giáo dục để các em học sinh biết bảo vệ bản thân trước những thức ăn ngoài cổng trường.
Liên hệ đến các cơ quan chức năng, cơ sở y tế gần nhất nếu có thông tin về những trường hợp bị ngộ độc thực phẩm để được xử lý kịp thời.
Bóng bay bơm khí hydro được bày bán ở nhiều nơi như cổng trường học, các điểm vui chơi giải trí, đền chùa hoặc dùng để trang trí các sự kiện lễ hội.
Nhưng ít ai biết rằng chúng có thể phát nổ bất cứ lúc nào. Sau đây là những cảnh báo từ chuyên gia.
Vừa qua, khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc đã tiếp nhận 4 trường hợp bỏng do bóng bay bơm khí hydro phát nổ.
Gây chấn thương nặng ở vùng mặt, cổ và cánh tay. Khí hydro thường được sử dụng để bơm vào bóng bay vì loại khí này rất rẻ tiền, dễ sản xuất.
Nguyên liệu bao gồm vụn nhôm đồng nát, vô kiềm nén lại trong bình có khí hydro. Tuy nhiên, loại khí này khi ở gần nguồn lửa thì vô cùng nguy hiểm.
Chia sẻ mức độ nguy hiểm của bóng bay bông khí hydro, bác sĩ Nguyễn Thị Tường Vân, trưởng khoa nội Bệnh viện Đa khoa Phương Đông cho biết.
Ta đều biết rằng hydro là nguyên tố đầu tiên trong bảng tuần hoàn Mendeleev.
Đơn vị của một nguyên tử hydro chỉ là một đơn vị oxy.
Còn cái hydro mà dùng để bơm mới là phân tử, tức là hai nguyên tử hydro vẫn là nhẹ.
Cho nên là người ta dùng để bơm bóng bay và khi mà thả bóng thì nó sẽ bay lên trời rất là đẹp.
Nếu như tự bản thân cái hydro đó nó có thể thoát ra ngoài qua các quả bóng.
Bởi vì là quả bóng đó chất lượng cao su không tốt, nó sẽ tạo thành các lỗ hở.
Và nó chạm vào lửa, có nhiệt độ, ánh nắng quá cao hoặc là đủ tích tụ hydro nó có thể tự nổ.
Và lúc đó nó sẽ phát sinh nhiệt, nó sẽ gây bỏng.
Đối với bỏng khí hydro nó nguy hiểm ở cái chỗ là nó làm tổn thương phần mềm ở vùng mặt.
Đặc biệt nhất là nếu mà là vào mắt thì vô cùng, thì không thể lường hết được.
Không thể nói hết được cái tác hại của nó như thế nào.
Bên cạnh đó, chúng ta thấy là trẻ con ấy khi mà thổi bóng xong là mồm miệng là cứ màu sắc.
Chị cháu thì màu đỏ, cháu thì màu vàng, thì đấy chính là phẩm màu đấy.
Và phẩm màu đấy thì đương nhiên nó sẽ chứa các cái muối kim loại nặng hoặc là các cái a kim là rất là có hại.
Cái đấy nó ngấm qua niêm mạc.
Khi nó dùng miệng nó thổi qua niêm mạc rất nhanh.
Sẽ làm cho kể cả người lớn lẫn như trẻ con là rất độc hại.
Gây một cái hiểm họa khôn lường lâu dài về sau mà chúng ta không thể đong đếm được ngay lúc đó.
Để phòng tránh những tai nạn đáng tiếc do món đồ chơi này gây ra, cần lưu ý những điều sau.
Không nên mang bóng bay hydro vào trong nhà bởi nếu tiếp xúc với bóng đèn gặp không khí nóng nó có thể phát nổ.
Những dịp sinh nhật, sự kiện, không nên mua bóng bay với số lượng lớn để ở trong nhà.
Luôn để mắt đến trẻ khi chơi bóng bay.
Nếu chẳng may gặp phải trường hợp bỏng do nổ bóng bay bơm khí hydro.
Cần nhanh chóng sơ cứu cho nạn nhân theo hướng dẫn cụ thể sau.
Nhặt hết vụn bóng trên người, cởi bỏ quần áo nếu khu vực che phủ bị tổn thương.
Nhanh chóng ngâm khu vực bị bỏng vào nước lạnh, có thể dùng vòi nước xối rửa ngay tại vị trí vết bỏng.
Cuốn vết thương bằng gạc y tế mỏng để tránh nhiễm trùng.
Sau đó nhanh chóng đưa nạn nhân đến cơ sở y tế gần nhất để được cấp cứu kịp thời.
Phản vệ là tình trạng dị ứng xảy ra sau khi tiếp xúc với dị nguyên, trong đó có vaccine.
Phản ứng có thể từ mức độ nhẹ đến nặng, có thể xảy ra ngay hoặc sau 1 đến 2 ngày.
Nếu không được theo dõi và điều trị kịp thời sẽ gây nguy hiểm, đe dọa tính mạng.
Mới đây, bé trai 8 tháng tuổi ở Đồng Tháp may mắn được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á.
Vĩnh Long cấp cứu kịp thời trong tình trạng phát ban đỏ toàn thân sau tiêm ngừa.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ chuyên khoa cấp cứu và chuyên khoa nhi đã thăm khám kỹ lưỡng.
Trần đoán bé bị phản vệ sau tiêm ngừa.
Các bác sĩ đã nhanh chóng xử trí điều trị theo phác đồ phản vệ cho bé.
Sau 18 giờ điều trị, vết phát ban đã lặn dần, bé hết ngứa, không mệt, không khó thở.
Hiện tại có thể vui chơi, ăn uống bình thường và dự kiến sẽ được xuất viện trong vài ngày tới.
Chia sẻ về tình trạng phản vệ sau khi tiêm chủng, bác sĩ Phùng Trí Nhân, chuyên khoa hồi sức cấp cứu, Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương Phú Thọ cho biết.
Sau khi tiêm thì có một số bệnh nhân thì có những cái phản ứng phản vệ nhanh.
Và một số người thì có những phản ứng phản vệ chậm, có thể sau 24 đến 72 giờ mới xuất hiện.
Thế thì cơ bản là những cái dấu hiệu mà mình dễ nhận biết nhất có thể là bệnh nhân nổi sẩn ngứa sau tiêm.
Những bệnh nhân nặng hơn thì có thể là khó thở, tức ngực.
Những bệnh nhân nặng hơn nữa thì kèm theo dấu hiệu buồn nôn, rối loạn tim mạch, có những người sốc, ngất.
Khi trẻ có dấu hiệu sốc phản vệ muộn, cần phải cấp cứu ở nơi có đầy đủ bác sĩ chuyên môn và dụng cụ hỗ trợ.
Hộp thuốc chống sốc.
Chính vì vậy, ngay khi gặp những dấu hiệu như trên, phụ huynh cần phải đưa trẻ ngay tới những cơ sở y tế gần nhất.
Trong thời gian ngắn nhất có thể.
Tuy hiếm gặp tình trạng sốc phản vệ muộn sau khi tiêm vaccine nhưng vẫn cần phải cảnh giác.
Do đó, phụ huynh nên theo dõi sát sao và phát hiện càng sớm càng tốt.
Đưa trẻ đi cấp cứu kịp thời là một điều rất quan trọng.
Đề phòng các nguy cơ sức khỏe có thể xảy ra, các bác sĩ khuyến cáo sau khi tiêm chủng.
Tốt nhất phải ở lại theo dõi tại cơ sở y tế ít nhất 30 phút và theo dõi tại nhà ít nhất 48 giờ.
Người dân nên lựa chọn cơ sở y tế có đầy đủ các chuyên khoa, trang thiết bị y tế và đội ngũ bác sĩ cấp cứu túc trực 24 trên 24.
Để bảo vệ sức khỏe, nhất là khi tiêm chủng nhằm phòng ngừa và xử lý kịp thời các biến cố y khoa.
Bé trai 3 tuổi nhập viện do sốt cao, co giật không rõ nguyên nhân.
Kết quả cấy máu phát hiện nhiễm khuẩn Francisella tularensis gây bệnh sốt thỏ.
Sau khi thăm khám, bác sĩ xác định đây là bệnh nhi có tình trạng nhiễm khuẩn nặng chưa tìm được nguyên nhân.
Bệnh nhi sau đó được cấy máu, xét nghiệm, sử dụng kháng sinh sớm theo quy trình tiếp cận bệnh nhi nhiễm khuẩn huyết.
Kết quả sau hai lần cấy máu, cả hai mẫu đều dương tính với vi khuẩn Francisella tularensis.
Bệnh nhi được chẩn đoán nhiễm khuẩn huyết do Francisella tularensis, tổn thương thận cấp.
Sau 10 ngày điều trị, hiện tại sức khỏe của trẻ ổn định, tiến triển tốt, đỡ sốt.
Dự kiến trẻ sẽ được ra viện trong vài ngày tới.
Theo bác sĩ điều trị, đây là ca bệnh sốt thỏ đầu tiên được phát hiện tại trung tâm y tế.
Và cũng là ca bệnh ít được báo cáo do Francisella tularensis phát hiện tại Việt Nam.
Bệnh sốt thỏ là một bệnh truyền nhiễm hiếm gặp, lây truyền phổ biến nhất là qua sự tiếp xúc với động vật bị nhiễm bệnh.
Bệnh này do vi khuẩn Francisella tularensis, là một loại vi khuẩn gram âm, nội bào, có độc lực cao, có khả năng lây nhiễm mạnh.
Sinh vật này thường được phân lập từ động vật hoang dã, động vật nuôi trong nhà, thỏ và động vật không xương sống.
Căn bệnh này lưu hành ở Bắc Mỹ, một phần châu Âu và châu Á.
Sốt thỏ có nguy cơ biến chứng cao, có thể gây tử vong, hiện chưa có vaccine phòng bệnh.
Do đó bác sĩ khuyến cáo mọi người hạn chế tiếp xúc với động vật ốm chết.
Những người nuôi thú cưng cũng cần chú ý, đặc biệt khi nuôi mèo.
Không được chạm vào động vật bị bệnh hoặc động vật đã chết khi không mang găng tay bảo hộ.
Không được uống hay sinh hoạt nguồn nước bị ô nhiễm hoặc chưa được khử sạch.
Khi trẻ sốt cao, co giật, cần đưa đến cơ sở y tế để khám, điều trị kịp thời.
Ứ sắt di truyền là bệnh di truyền lặn trên nhiễm sắc thể thường.
Tuy nhiên, phần lớn bệnh nhân đều không có triệu chứng.
Ứ sắt trong gan nếu không được phát hiện sớm có thể gây tổn thương chức năng gan, dẫn đến ung thư như trường hợp sau đây.
Bệnh nhân là anh Hát, 38 tuổi, đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp hcm.
Trong tình trạng vàng da, vàng mắt, rối loạn tiêu hóa, mệt mỏi nhiều.
Tình trạng của anh đã kéo dài một năm, đi khám nhiều nơi nhưng không cải thiện.
Ngày 21 tháng 3, Thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa 2 Lê Thanh Quỳnh Ngân, trưởng khoa nội tiêu hóa, Trung tâm nội soi và phẫu thuật nội soi tiêu hóa.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh tp hcm cho biết.
Kết quả các xét nghiệm ghi nhận anh Hát có tình trạng xơ gan, không đến từ các nguyên nhân thường gặp như viêm gan B, C.
Mà có chỉ số ferritin và độ bão hòa trong máu tăng rất cao, chỉ số đánh giá dự trữ sắt trong cơ thể.
Nghi ngờ người bệnh có bệnh rối loạn chuyển hóa sắt.
Bác sĩ Ngân đã chỉ định anh Hát thực hiện một loạt các cận lâm sàng chuyên sâu.
Chụp cộng hưởng từ mri gan cho thấy lách to, gan ứ sắt lan tỏa.
Xét nghiệm di truyền ghi nhận có đột biến gen HFE là tình trạng liên quan đến bệnh ứ sắt mô di truyền loại 1.
Kết quả sinh thiết cho thấy mô gan bị thoái hóa mỡ và nhiễm sắc tố.
Bác sĩ kết luận anh Hát bị sơ gan do ứ sắt di truyền.
Bệnh ứ sắt di truyền là bệnh di truyền lặn trên nhiễm sắc thể thường.
Nguyên nhân do sự hấp thu quá mức chất sắt ở ruột qua chế độ ăn uống.
Dẫn đến lượng sắt ứ đọng ngày một nhiều trong mô tế bào và các hệ cơ quan gây bệnh lý.
Đây là một bệnh hệ thống, tuy rằng phần lớn bệnh nhân không có triệu chứng.
Bệnh thường có bệnh cảnh lâm sàng bao gồm đái tháo đường, bệnh cơ tim, loãng xương, bệnh khớp.
Và đặc biệt chủ yếu ở gan, gây sơ gan, thậm chí là ung thư tế bào gan.
Bệnh gặp ở nam giới nhiều hơn so với nữ, với tỷ lệ mắc bệnh tăng theo độ tuổi.
Mặc dù ứ sắt mô di truyền phổ biến ở người da trắng.
Vẫn có nhiều trường hợp ở châu Á mắc bệnh được báo cáo trong y văn.
Người bệnh cần thăm khám kiểm tra sức khỏe định kỳ mỗi 3 đến 6 tháng một lần.
Giúp tầm soát biến chứng ở gan thông qua xét nghiệm máu và hình ảnh học gan.
Tuy nhiên, khi có triệu chứng bất thường nên đến cơ sở y tế, bệnh viện uy tín thăm khám sớm.
Để được chẩn đoán can thiệp kịp thời, phòng ngừa bệnh diễn biến nguy hiểm.
Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An vừa chạy đua với tử thần.
Cấp cứu thành công một bệnh nhân xuất huyết tiêu hóa do giãn tĩnh mạch thực quản.
Bệnh nhân là ông DVT, 60 tuổi, ngụ tại Long An.
Được người nhà đưa đến bệnh viện trong tình trạng mệt mỏi, đau bụng, tiêu phân đen, ăn uống kém, đầy hơi và chóng mặt.
Được biết, bệnh nhân có tiền sử xuất huyết tiêu hóa do giãn tĩnh mạch thực quản, viêm dạ dày, gan sơ do rượu.
Sau khi tiến hành thăm khám và dựa trên các kết quả xét nghiệm.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị giãn tĩnh mạch thực quản trên nền xơ gan do rượu.
Các bác sĩ khoa nội soi tiến hành nội soi can thiệp, thắt búi giãn tĩnh mạch thực quản bằng vòng cao su cho bệnh nhân.
Trong quá trình nội soi phát hiện có 4 cột giãn tĩnh mạch 1/3 giữa, độ 3 màu xanh có dấu đỏ.
Sau khoảng 15 phút, 6 vòng cao su đã được thắt, kiểm tra lại không xuất hiện chảy máu, thủ thuật đã thành công tốt đẹp.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Trương Minh Hiếu, trưởng khoa nội soi Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết.
Giãn tĩnh mạch thực quản là hậu quả của cái xơ gan, mà nguyên nhân gây xơ gan đa phần là do rượu, do viêm gan siêu vi.
Do đó, để hạn chế tình trạng tổn thương gan dẫn đến xơ gan thì bác sĩ khuyến cáo là bệnh nhân.
Nên đi, người dân nên đi chích ngừa viêm gan siêu vi, hạn chế rượu bia, tránh tuyệt đối rượu bia nếu có thể.
Nên nếu mà bệnh nhân đã có chẩn đoán là xơ gan thì bác sĩ khuyến cáo là nên đi tái khám theo lịch hẹn của bác sĩ.
Để phát hiện những cái trường hợp bất thường sớm để các bác sĩ có thể can thiệp sớm, tránh những cái biến chứng nguy hiểm có thể dẫn đến nguy hiểm đến tính mạng của bệnh nhân.
Để phòng ngừa xơ gan cũng như các biến chứng nguy hiểm của xơ gan.
Như xuất huyết tiêu hóa. Bác sĩ khuyến cáo mọi người nên tránh xa rượu bia, tiêm phòng viêm gan B cho trẻ em và người lớn.
Tránh ăn thức ăn sống, nên ăn chín uống chín để không bị nhiễm ký sinh trùng.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại bản tin hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.